Năm 2017, huyện Ba Bể có 8 trên 38 tiêu chí về phát triển kinh tế xã hội không đạt kế hoạch đề ra.
Trong đó, xây dựng nông thôn mới là một trong những mục tiêu trong phát triển kinh tế xã hội của địa phương này chưa đạt kế hoạch.
Trên thực tế, nhờ có chương trình xây dựng nông thôn mới, đời sống của người dân huyện Ba Bể đã có nhiều thay đổi tích cực.
Tuy nhiên, để đạt chuẩn về nông thôn mới sẽ cần nhiều hơn những giải pháp trong phát triển kinh tế.
Đặc biệt là việc nâng cao thu nhập, thay đổi tư duy trong phát triển kinh tế.
Hợp tác xã chăn nuôi và trồng trọt Phương Đức ở bản mới xã Hà Hiệu được biết đến như một mô hình phát triển kinh tế điển hình ở Ba Bể.
Đây cũng là mô hình chăn nuôi gà theo tiêu chuẩn VietGAP đầu tiên của tỉnh.
Tuy nhiên đến thời điểm này, xét về nhiều tiêu chí như quy mô, thu nhập, quản trị hợp tác xã như Phương Đức.
Vẫn chưa đạt được tiêu chuẩn của hợp tác xã theo luật hợp tác xã năm 2012 do còn những hạn chế trong cách thức vận hành.
Tổ chức, lựa chọn những mục tiêu chiến lược trong sản xuất kinh doanh.
Từ chăn nuôi sang trồng trọt thì hợp tác xã bây giờ nó cũng rất bí, không tiếp cận được cái nguồn vốn ngân hàng.
Hợp tác xã cũng chưa tiếp cận được cái nghị quyết 08 của Hội đồng tỉnh Bắc Kạn. Hội đồng nhân dân tỉnh Bắc Kạn.
Thì cũng hiện tại là hợp tác xã là cũng bắt đầu là các thành viên cũng có cái tư tưởng là phân tán.
Bởi vì là sau khi xây dựng.
Dựng được cái chuẩn VietGAP của con gà thì cái sức tiêu thụ con gà nó cũng không đâu vào đâu cả.
Năm 2017, Hà Hiệu là một trong 8 xã của tỉnh Bắc Kạn phấn đấu đạt chuẩn nông thôn mới.
Tuy nhiên, đến thời điểm này, xã Hà Hiệu không thể đạt được kế hoạch đề ra.
Thậm chí tiêu chí về xây dựng nông thôn mới năm nay lại giảm so với những năm trước.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân xã Hà Hiệu, hiện nay xã mới đạt 10 trên 19 tiêu chí về nông thôn mới.
Trong đó có những tiêu chí quan trọng.
Như tiêu chí về thu nhập vẫn còn khoảng cách khá xa so với chuẩn chung của nông thôn mới. Nhưng qua quá trình tổ chức thực hiện thì chưa đạt được. Tuy nhiên nó còn một số cái tiêu.
còn khá lớn hơn bảy trăm linh hóa đá
Là về vấn đề là tiêu chí về thu nhập. Đấy, là một cái xã thuần nông cho nên cái tăng trưởng thu nhập của người dân nó xuất phát điểm rất thấp. Về cái diện tích lâm nghiệp thì hiện nay còn khá lớn, hơn 700 ha. Cái này cũng là một cái tiềm năng để phát triển kinh tế trong năm 2018 và những năm tiếp theo.
Những khó khăn ở xã Hà Hiệu cũng là những khó khăn chung ở nhiều xã của huyện Ba Bể trong xây dựng nông thôn mới.
Hiện nay, bình quân tiêu chí về nông thôn mới trên địa bàn huyện mới đạt 8,86 tiêu chí trên một xã.
Có tăng một tiêu chí so với năm hai nghìn mười tám.
Tuy nhiên trên thực tế trong phát triển nông thôn mới ở Ba Bể vẫn.
Còn gặp rất nhiều khó khăn, đặc biệt là việc nâng cao thu nhập, thay đổi cuộc sống của người dân.
Trong cái việc xây dựng cái kế hoạch phát triển hàng năm.
Thì chúng tôi cũng đã xây dựng cái kế hoạch là làm sao là phấn đấu là mỗi xã phường có một cái sản phẩm đặc trưng của xã mình.
Để mà tuyên truyền vận động người dân thực hiện.
Chúng tôi cũng đã có sự chỉ đạo.
Xây dựng nông thôn mới ở huyện Ba Bể trong năm hai nghìn.
Không đạt được mục tiêu đề ra.
Đây là vấn đề cần xác định rõ hơn điều kiện thực tế.
Dự báo tình hình trong việc lập kế hoạch, xác định mục tiêu từ đầu năm.
Vấn đề quan trọng hơn đó là cần sớm tìm ra những giải pháp phát triển kinh tế.
Tăng thu nhập cho người dân.